Thưa quý vị, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Ngày 6 tháng 1, Công an huyện Cao Lộc đã đồng loạt tấn công, phá án, bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Thị Thắm và Nông Thị Nhỉm, cùng trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắm, công an huyện thu giữ tổng 757 túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng, 702 viên nén màu hồng, 7 viên nén màu xanh và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại nhà của Nông Thị Nhỉm, quá trình khám xét, tổ công tác phát hiện tổng 21 túi ni lông chứa các cục tinh thể màu trắng, 136 viên nén màu hồng, 2 viên nén màu xanh và nhiều tăng vật có liên quan.

Huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Lan đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại một phòng trọ ở ấp 5 xã Thạnh Phú, thu giữ 14 túi chứa ma túy.
Ba ống chứa ma túy đá có tổng trọng lượng là 45 gram, một bình xịt hơi cay, một roi điện và nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán ma túy.
Lan khai nhận bản thân không nghiện ma túy, nhưng do không có nghề nghiệp nên đã nhiều lần lên quận 8 thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy của một đối tượng hiện chưa rõ lai lịch, rồi về phân bán lẻ cho người nghiện trên địa bàn.
Thưa quý vị, biến tướng ẩn nấp trong các nhà nghỉ, quán karaoke, vũ trường, tệ nạn ma túy đang len lỏi, xâm nhập vào giới trẻ.
Quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy, thời gian vừa qua Công an tỉnh Khánh Hòa đã tập trung đấu tranh, khám phá nhiều vụ án liên quan đến tội phạm và tệ nạn ma túy, nhất là tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đây là hình ảnh trong một phòng nghỉ tại một khách sạn trên đường Thích Quảng Đức, phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Khi kiểm tra khách sạn này, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt quả tang hai cặp nam nữ đang phê ma túy trong tiếng nhạc.
Ma túy chưa sử dụng hết vẫn còn trong đĩa.
Đây chỉ là một trong số khá nhiều vụ việc mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Khánh Hòa đã phát hiện các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Tình hình vi phạm pháp luật về an ninh tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự như quán bar, vũ trường, karaoke, căn hộ cho thuê thì phức tạp trở lại sau khi mà dịch Covid-19 đã được kiểm soát.
Trong năm qua thì đơn vị đã tiến hành kiểm tra và phát hiện xử lý cơ sở có cái hoạt động để các cái đối tượng mà vào để sử dụng trái phép chất ma túy ở vũ trường Havana, karaoke Galaxy ở thị xã Ninh Hòa.
Tại khách sạn Bombay ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang. Thì trong quá trình đấu tranh thì đơn vị đã phát hiện rất nhiều đối tượng vào trong cái hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cơ quan chức năng, một trong những nguyên nhân khiến tình trạng tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy gia tăng trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện là do sự buông lỏng quản lý của chủ các cơ sở.
Thậm chí, có một số cơ sở vì tham lợi nhuận nên sẵn sàng tiếp tay cho các hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy.
Vì vậy, ngoài việc tăng cường đấu tranh, lực lượng công an còn đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức của các chủ cơ sở.
Ngăn chặn kịp thời cái hoạt động này thì bản thân phải nâng cao cái ý thức pháp luật của các cái cơ sở này lên và họ phải cam kết và chịu trách nhiệm trước pháp luật về những cái việc mà để xảy ra trong cái lĩnh vực mình quản lý. Thứ hai, đối với đơn vị địa phương thì phải nâng cao cái vai trò lãnh đạo của các đồng chí lãnh đạo và vai trò của các cái phụ trách khu vực.
Nên là đẩy mạnh cái hoạt động kiểm tra, giám sát, nắm tình hình địa bàn, kịp thời tham mưu cho cấp trên để có đề ra những biện pháp phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả trong cái thời gian sắp tới.
Năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện 167 vụ, bắt 251 đối tượng.
Tội về ma túy, khối lượng ma túy thu được nhiều gấp đôi so với năm trước.
Điều đó cho thấy sự nỗ lực rất lớn của lực lượng công an trong đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy.
Và trong cuộc chiến nóng bỏng này, rất cần sự chung tay của các đoàn thể và mỗi người dân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sơn La cho biết đơn vị vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Trung khi đang trên đường vận chuyển pháo hoa nổ trái phép.
Tại khu vực quốc lộ 6.
Huyện Mộc Châu, tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế phát hiện Nguyễn Thành Trung sinh năm 1993.
Trú tại tiểu thu khu bệnh viện thị trấn Nông trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu.
Đang điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 26A 64439.
Chở 6 hộp hình chữ nhật vỏ ngoài ghi chữ nước ngoài là pháo hoa nổ.
Trung khai nhận vận chuyển cho người đàn ông không rõ lai lịch.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra tại nút giao thông cầu vượt Khắc Mức, ngã ba Huế.
Thuộc thành phố Đà Nẵng vào tối ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phùng Văn Song, 35 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Về hành vi vi phạm quy định về giao thông đường bộ.
Theo kết luận điều tra vào thời điểm trên.
Tại cầu vượt ngã ba Huế đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe máy.
Trong lúc người dân đang hỗ trợ đưa người bị thương.
Đi cấp cứu thì Phùng Văn Song điều khiển xe ô tô 16 chỗ.
đi từ hướng quận Cẩm Lệ về quận Thanh Khê có sử dụng rượu bia.
Không làm chủ tay lái, không chú ý quan sát nên đã gây tai nạn giao thông.
Tông vào ba xe mô tô và xe máy điện.
Chưa dừng lại, song tiếp tục đánh lái sang trái cố gắng né tránh.
Và sau đó đánh xe sang phải để cho xe vào lề.
Thì tông vào đuôi một xe máy và xe ô tô đang lưu thông phía trước.
Tạo nên một vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Tổng tỷ lệ thương tích của ba nạn nhân liên quan là 37.
Và tài sản thiệt hại là hơn 188 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, Song thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Xác định một trong những nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Là hành vi vi phạm nồng độ cồn khi mà điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Chính vì thế, nhằm ngăn ngừa tai nạn giao thông.
Nhất là vào dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh Quảng Nam.
Đã ra quân quyết liệt xử lý nghiêm vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó chú trọng xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Liên tục gần 2 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an Quảng Nam.
Đã tổ chức ra quân quyết liệt, tập trung lực lượng, phương tiện, thiết bị nghiệp vụ.
Để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Qua gần 2 tháng ra quân, lực lượng công an toàn tỉnh đã xử lý gần 400 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tước 187 giấy phép lái xe.
Tạm giữ 379 phương tiện, phạt hơn 2,1 tỷ đồng.
Trong quá trình xử lý, bên cạnh việc người tham gia giao thông nhận thức hành vi vi phạm.
Không ít trường hợp cảnh sát giao thông gặp phải những lái xe có thái độ quanh co.
Chống đối, thậm chí là hành hung lực lượng thi hành công vụ.
Trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 sẽ diễn ra nhiều hoạt động vui chơi, giao lưu của người dân có sử dụng rượu bia. Dự báo vi phạm về trật tự an toàn giao thông liên quan đến nồng độ cồn.
Còn diễn biến phức tạp, lực lượng công an toàn tỉnh tiếp tục xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Về cái việc xử lý vi phạm nồng độ cồn thì xác định đây là cái hành vi tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Trong thời gian qua là phòng cảnh sát giao thông đã quán triệt có cái đội trạm là xử lý nghiêm, kiên quyết.
Đồng thời là tuyên truyền về cái hoạt động xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và đặc biệt là trong cái dịp Tết thì chắc chắn là số lượng người sử dụng rượu bia sẽ tăng.
Thì đơn vị sẽ tiếp tục huy động lực lượng, bố trí lực lượng, huy động tối đa sử dụng các thiết bị nghiệp vụ.
Để chúng ta tiếp tục là xử lý nghiêm cái hành vi này.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, ngăn ngừa nguy cơ tai nạn giao thông từ hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng sẽ tập trung xử lý trên các tuyến cao tốc, quốc lộ, các tỉnh lộ xa khu vực dân cư.
Thường xảy ra tai nạn giao thông, tuyên truyền các chủ nhà hàng, quán bar, vũ trường.
Đặc biệt đối với các trường hợp vi phạm là đảng viên, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang.
Sẽ gửi giấy thông báo về cơ quan quản lý để có biện pháp xử lý theo quy định.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
chuyên nãn tội phạm
kính chào quý vị
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hòa, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1, xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Lâm Hoàng Long, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum.
Xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội cướp giật tài sản, công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Hoài Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.